Chùa Nam Thiên Nhất Trụ còn được gọi bằng cái tên thân quen là chùa Một Cột Thủ Đức.
Được đánh giá là một trong những công trình kiến trúc Phật giáo độc đáo bậc nhất trên bản đồ du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khuôn viên chùa rộng khoảng 1 hecta, kiến trúc được mô phỏng theo chùa Một Cột ở Hà Nội.
Từ các chi tiết hoa văn đến cách bố trí thờ phụng.
Chùa được xây dựng chủ yếu bằng bê tông cốt thép thay vì gỗ lim như chùa Một Cột Hà Nội.
Dù vậy, vẫn mang những nét đặc trưng của Phật giáo Bắc Tông.
Nhìn từ xa, chùa mang hình ảnh của một búp sen lớn vươn lên giữa hồ Long Nhãn, tạo nên một khung cảnh lãng mạn và thơ mộng.
Kính thưa quý vị, đối với những người có sở thích du lịch tâm linh.
Thì có lẽ không ai không biết đến ngôi chùa Một Cột rất là nổi tiếng tại thủ đô Hà Nội nghìn năm văn hiến.
Và chắc chắn là mỗi người trong chúng ta đều mong muốn một lần có thể đến chùa Một Cột tại Hà Nội để chiêm bái.
Thế nhưng mà đối với những người đang sinh sống và làm việc tại phía Nam và chúng ta chưa có dịp để ghé tới Hà Nội.
Thì tại phía Nam cũng có một ngôi chùa tên là Nam Thiên Nhất Trụ, hay còn gọi là chùa Một Cột tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngôi chùa này thì có những nét kiến trúc khá là tương đồng đối với chùa Một Cột tại Hà Nội và cũng có những cái nét kiến trúc riêng rất độc đáo.
Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đi khám phá nhé.
Chúng tôi chắc chắn đây sẽ là một điểm đến rất thú vị.
Theo tài liệu ghi chép lại, ngôi chùa Nam Thiên Nhất Trụ được xây vào ngày 8 tháng 4 năm 1958 bởi Hòa Thượng Thích Trí Dũng.
Sau gần 20 năm xây dựng, chùa hoàn thành vào năm 1977 và được đặt tên là Nam Thiên Nhất Trụ như hiện nay.
Được xây dựng sau chùa Một Cột tại Hà Nội gần 1.000 năm.
Chùa Một Cột Thủ Đức vừa là một công trình.
Tâm linh độc đáo, vừa là lời nhắc nhở các thế hệ mai sau hướng về cội nguồn.
Tôi thì ở gần đây cho nên là cứ hàng tháng là một tháng đôi tuần là tôi trở về đây để thắp nhang cho tất cả các quan các ngài có công với đất nước.
Tôi cũng có cái tâm linh đối với lại cha ông tổ tiên, cho nên là và những cái nơi gọi là linh thiêng, gọi là vì đất nước.
Cho nên chúng tôi hay trở về đây.
Cứ tháng đôi tuần.
Coi như một tháng đôi tuần tôi đều lên đấy tôi sắp, mà kể cả cái chùa bên đây hai tầng tôi cũng sắp hết cả hai tầng, kể cả chung quanh đây.
Mình đã làm là làm đầu cuối mà trên cũng như dưới mà dưới cũng như trên, nó đồng bộ thì nó vẫn hay hơn.
Ở Hà Nội thì nó mang cái nói chung là cái kiến trúc với lại mấy cái xây dựng của nó cổ rồi, nó lâu rồi á.
Nó bám rêu rồi nó nhìn nó rất là đẹp, nó cổ hơn.
Còn bên mình thì ở đây thì nó nghiêng về cái.
Hiện đại mới hơn một chút xíu.
Nó rất là yên bình và cây cối rất là ok, rất là đẹp.
Và kiến trúc nó rất là tuyệt vời.
Thấy nó lên hình rất là đẹp.
Em thích nhất là cái một cột với lại góc ở trước cửa đánh vô thì nó sẽ bố cục nó rất là đều và rất là đẹp.
Chùa đã trải qua nhiều lần tu sửa và cải tạo.
Ngày một khang trang hơn và vẫn bảo tồn được những giá trị văn hóa.
Và kiến trúc ban đầu.
Cho đến hiện tại, chính sự hài hòa giữa thiên nhiên và kiến trúc Phật giáo Á Đông.
Đã mang đến sự thu hút của ngôi chùa một cột độc đáo ngay tại vùng đất phương Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn có những điểm đến du lịch hấp dẫn.
Mà bất kỳ ai đam mê du lịch cũng mong muốn đặt chân tới trải nghiệm.
Vãn cảnh Nam Thiên Nhất Trụ, chùa Một Cột Thủ Đức.
Và chiêm ngưỡng vẻ đẹp của kiến trúc ấn tượng cùng thiên nhiên hài hòa.
Thả hồn theo không gian thanh tịnh.
Đây là một lựa chọn hấp dẫn đối với du khách yêu thích du lịch tâm linh.